Xin chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh đang tăng cường xuống nước ta.
Mà nơi nó tác động đầu tiên chính là các tỉnh thành ở miền Bắc.
Trong khi đó ở Đông Bắc Bộ duy trì kiểu thời tiết khô ráo, không mưa, ngày có nắng.
Do đó về đêm trời rét vì hiện tượng phát xạ nhiệt.
Về đêm, nhiệt độ thấp nhất ở ngưỡng từ 11 cho đến 12 độ, vùng núi trời rét đậm.
Ban ngày, nhiệt độ ổn định trong mức là 20 hai mươi ba độ, thời tiết khô ráo, hành hào.
Cũng nằm trong vùng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nhưng phía Tây Bắc Bộ lại có trạng thái sương mù nhẹ vào sáng sớm, đặc biệt là tại vùng núi.
Vì thế, nếu phải lưu thông trong khoảng thời gian này.
Quý vị nên di chuyển chậm và quan sát kỹ để giảm thiểu nguy hiểm.
Tuy nhiên, khi nắng lên thì sương mù sẽ tan nhanh, trời quang mây và có nắng.
Với nhiệt độ trưa chiều sẽ ra động từ 21 cho đến 24 độ trong vòng 3 ngày tới.
Trời rét, vùng núi rét sâu.
Xuôi xuống mảnh đất miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào.
Đến Thừa Thiên Huế, trời giảm mưa, chỉ còn xảy ra ở vài nơi.
Cụ thể ở Bắc Trung Bộ có chung trạng thái thời tiết như tại miền Bắc là nắng hành.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, mưa rải rác về đêm và sáng.
Nhiệt độ là từ 22 cho đến 25 độ, sau đó tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Khu vực còn lại của miền Trung, phía nam của đèo Hải Vân, trời giảm mưa do nhiễu động gió đông yếu dần.
Mưa chỉ còn rải rác, sau đó sẽ giảm nhanh ở trên toàn vùng.
Mưa giảm cũng làm cho thời tiết chuyển tốt hơn.
Do đó hoạt động dân sinh và lưu thông của người dân sẽ thuận lợi hơn.
Về nhiệt độ, ngày mai nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 24 cho đến 27 độ ở phía Bắc.
Và 27 cho đến 30 độ ở phía Nam. 2 ngày sau, nhiệt độ sẽ tăng dần.
Lên đến vùng đất đỏ cao nguyên, nhiễu động trong đời gió đông và rãnh áp thấp xích đạo sẽ suy yếu dần.
Vì thế mưa ở Tây Nguyên sẽ giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi trong thời đoạn ngắn vào chiều và tối.
Lượng mưa là không nhiều nên không ảnh hưởng đến quá nhiều đến đời sống của người dân.
Nhiệt độ trưa chiều phổ biến là 26 cho đến 29 độ, trời mát mẻ.
Cũng trong xu thế giảm mưa, Nam Bộ không ngoại lệ với ban ngày trời nắng, mưa rải rác trong ngày với lượng là không đáng kể.
Vì thế mà nhiệt độ sẽ tăng lên và phổ biến là 30 cho đến 33 độ. Thời tiết.